Giúp làm sạch chén đĩa mà vẫn mềm dịu với da tay. Sunlight mềm dịu mới.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm 1993, trú tại 44/1 đường Hùng Vương, phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Theo cáo trạng, do cần tiền tiêu xài và trả các khoản nợ cá nhân.
Nên Sơn đã nảy sinh ý định lừa những người quen biết bằng cách đưa ra thông tin gian dối.
Như là việc mình có xe ô tô, sau đó rủ người góp vốn mua để cùng kinh doanh dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái.
Sau đó chiếm đoạt tiền.
Từ năm 2017, 2018, Sơn đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người.
Với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Căn cứ vào tài liệu trong hồ sơ vụ án, kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Sơn 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Công an huyện Thanh Liêm.
Điều tra làm rõ đối tượng trộm cắp tài sản trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Trước tin báo của gia đình chị Phạm Thị Quyên trú tại huyện Thanh Liêm.
Bị kẻ gian đột nhập cậy phá kết sắt.
Lấy đi số tiền khoảng 630 triệu đồng và 9 cây vàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện được đối tượng Đỗ Được Trung, sinh năm 1989.
Trú tại thị trấn Kiện Khê có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Sau khi triệu tập đối tượng, qua công tác đấu tranh, Trung khai nhận vào sáng ngày 22 tháng 9.
Khi đến nhà chị Quyên phát hiện chỉ có con gái chị Quyên ở nhà.
Trung đã lừa cho con gái chị ra khỏi nhà rồi đục phá kết sắt lấy tiền vàng.
Mang về nhà cất giấu.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trung, lực lượng công an đã thu giữ được 525 triệu đồng và hơn 9 cây vàng.
Một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu triệt xóa.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 25 tháng 9, Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu phối hợp với tiểu đoàn 4.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ, Bộ Công an bố trí lực lượng bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 12 con gà đá, số tiền trên 124 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Đội quản lý thị trường số 4 Cục Quản lý Thị trường Phú Yên vừa kiểm tra phát hiện phương tiện mang biển kiểm soát 51.
D 04804108 do ông.
Trần Dương, sinh năm 1983, thường trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, vận chuyển nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ và hàng cấm.
Cụ thể, đội quản lý thị trường số 4 đã phát hiện phương tiện này vận chuyển hơn 1.080 tuyếp chai, hộp mỹ phẩm.
Chai thực phẩm chức năng, 288 chai dầu gió, 10 máy chiên thức ăn và 55 kg quần áo các loại.
Tất cả các mặt hàng này đều không có hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đáng chú ý, ngoài số hàng hóa trên, phương tiện này còn vận chuyển hàng cấm là 420 bao thuốc lá.
Mang các nhãn hiệu nước ngoài.
Với hành vi trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã ra quyết định xử phạt đối với ông Trần Dương số tiền 60 triệu đồng.
Đồng thời tạm giữ số hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.